Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, UBND tỉnh Đồng Nai đã có báo cáo số 1741 gửi Thủ tướng Chính phủ về tiến độ triển khai xây dựng hai khu tái định cư thuộc dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư sân bay Long Thành.
Để phục vụ tái định cư sân bay Long Thành, Đồng Nai sẽ xây dựng hai khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn và Bình Sơn với tổng diện tích hơn 360 ha.
Hai khu tái định cư này chỉ có hơn 6.500 lô đất, mỗi lô có diện tích từ 80 đến 375 m2. Dự kiến khu tái định cư Lộc An Bình Sơn đến tháng 12 năm 2020 sẽ hoàn thành thi công, còn khu tái định cư Bình Sơn hoàn thành vào tháng 2 năm 2021.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đánh giá tiến độ xây dựng hai khu tái định cư phục vụ sân bay Long Thành diễn ra chậm, nguyên nhân là do quá trình thực hiện, tỉnh phải điều chỉnh tuyến thoát nước thải ra ngoài ranh giới khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Ngoài ra, trước đây chi phí đầu tư xây dựng tính toán dựa trên Nghị định 32 của Chính phủ. Tuy nhiên, tháng 8 năm 2019, Chính phủ ban hành Nghị định 68 thay thế Nghị định 32. Do áp dụng nghị định mới nên tỉnh phải tính toán lại một số định mức và đơn giá, dẫn đến kéo dài thời gian lập dự toán các dự án thành phần có cấu phần xây dựng. Đồng Nai khẳng định sẽ tập trung chỉ đạo triển khai hai khu tái định cư, kiên quyết xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân để ảnh hưởng đến tiến độ chung của dự án sân bay.